Tỉnh Phú Yên đã chi gần 170 tỷ đồng từ gói an sinh 62.000 tỷ đồng của chính phủ, hỗ trợ gần 167.650 người bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Các trường hợp được hỗ trợ là người có công với cách mạng, người thuộc đối tượng bảo trợ xã hội đang được hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng, người thuộc hộ nghèo và cận nghèo.
Đối với nhóm người lao động, tỉnh Phú Yên đã hỗ trợ cho 22.712 lao động không có giao kết hợp đồng lao động bị mất việc làm với số tiền gần 23 tỷ đồng.
Nhưng không có đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp được hỗ trợ 22 triệu đồng.
Ngoài ra, tỉnh Phú Yên còn hỗ trợ 824 hộ kinh doanh có kê khai thuế dưới 100 triệu đồng một năm với số tiền 824 triệu đồng.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Yên, chính sách hỗ trợ người gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 được thực hiện trong thời gian ngắn, số lượng người hỗ trợ khá đông, phạm vi hỗ trợ rộng và kinh phí lớn.
Tuy nhiên, nhờ phối hợp chặt chẽ giữa các sở ngành và địa phương nên công tác tuyên truyền, lập danh sách, thẩm định được triển khai kịp thời, các đối tượng được nhận hỗ trợ đầy đủ, đặc biệt các nhóm người yếu thế như cao tuổi, người khuyết tật, người nghèo, lao động mất việc làm, sau khi nhận tiền hỗ trợ rất phấn khởi, chịu khó làm ăn, ổn định cuộc sống đúng theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.